Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thì từ đêm qua đến ngày 13 tháng 9, các tỉnh thành phố từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Dự báo do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Trung Trung Bộ kết hợp với hoàn lưu cơn bão số 5 nên từ đêm ngày 10 tháng 9 đến ngày 13 tháng 9, ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa ở Quảng Trị đến Đà Nẵng phổ biến trong khoảng từ 200 đến 300 mm một đợt, có nơi trên 350 mm một đợt.
Ở Quảng Nam, Quảng Ngãi phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 200 mm một đợt.
Từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 9, trên các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Mực nước thượng lưu các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Nam, Quảng Ngãi lên mức báo động 1 và trên báo động 1.
Thượng lưu các sông ở Hà Tĩnh, các sông từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế lên mức báo động 1, báo động 2.
Sông trên báo động 2, hạ lưu các sông chính từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, Quảng Nam, Quảng Ngãi còn dưới báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp ven sông và các khu đô thị các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi.